Nhiều khu vực của 14 quận huyện ở thành phố Hồ Chí Minh đã mất điện trong hơn 30 phút ngày hôm nay, ngày 25 tháng.
Nguyên nhân là bởi nhà máy nhiệt điện Mông Dương, Quảng Ninh gặp sự cố.
Được biết, sự cố của nhà máy điện Mông Dương làm nguồn cung cấp điện cho các tỉnh phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh bị giảm đột ngột.
Dẫn đến việc sa thải Lơ re 81 của 45 tuyến cung cấp điện từ 27 trạm đã gây mất điện cho nhiều khu vực thuộc 14 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh, tổng công suất bị sa thải của sự cố trên là 132 MW.
Đơn vị đã tập trung xử lý để tái lập cấp điện cho các khu vực xảy ra sự cố mất điện.
Đến 6 giờ 15 phút, phía tổng công ty đã hoàn tất việc khôi phục cấp điện trên địa bàn toàn thành phố.
Đồng thời gửi lời xin lỗi đến các khách hàng bị ảnh hưởng bởi sự cố này.